Tính đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Hải Phòng có 152 xã phường đã qua trên 30 ngày.
Không phát sinh ổ dịch tả lợn châu Phi mới, do vậy ở các địa phương này có thể từng bước tái đàn.
Để ổn định sản xuất. Tuy nhiên, do dịch tả lợn châu Phi chưa có vaccine, thuốc chữa.
Cơ chế lây lan mạnh nên nhìn chung các hộ chăn nuôi đều rất thận trọng.
Trong thời gian qua, thành phố Hải Phòng đã có 40 xã phường tái phát dịch sau rất nhiều ngày.
Không phát sinh dịch. Bên cạnh đó, những hộ chăn nuôi tái đàn trong lúc này không may nhiễm dịch.
Sẽ không được xem xét hỗ trợ thiệt hại, vì vậy người chăn nuôi gần như chưa dám tái đàn.
Để không trống chuồng, nhiều hộ đã chuyển sang nuôi các loại gia cầm như ngan, gà, vịt.
Trong cái thời điểm như hiện nay thì là dịch bệnh thì vẫn còn phức tạp lắm.
Thế nên là gia đình là không dám là tái lại đàn, nên là chuyển đổi chuyển sang con ngan, con vịt hoặc là con gà.
Để chăn nuôi thì là để cho nó đỡ trống chuồng. Khi nào mà nhà nước báo là sẽ hết dịch.
Thì gia đình sẽ lại tái lại đàn và bây giờ thì chuồng trại còn phải để trống. Thì thời gian này bây giờ như là các cái khu chuồng kia là nhà tôi là phải rỡ hết ra để cho nó ánh nắng nó vào.
Hiện nay, nếu các hộ chăn nuôi muốn tái đàn lợn, trước tiên phải báo cáo với chính quyền địa phương.
Nghiêm chỉnh chấp hành hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tái đàn trước 10%.
Tổng đàn lợn định nuôi, sau mỗi tháng sẽ tiến hành xét nghiệm, nếu âm tính với dịch tả lợn mới được tái đàn toàn bộ.
Quan điểm của bộ cũng như của thành phố.
dịch tả lợn châu phi thành phố hải phòng yêu cầu các quận huyện không thực hiện tái đàn tại các quận huyện không thực hiện tái đàn tại các quận huyện không thực hiện tái đàn tại các quận huyện
Không thực hiện tái đàn tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, không đáp ứng yêu cầu điều kiện chăn nuôi an toàn sinh học, không bảo đảm quy định về môi trường, hạn chế tiến tới bỏ hoàn toàn chăn nuôi trong khu dân cư, đặc biệt là khu dân cư đô thị, chỉ cho phép tái đàn với cơ sở chăn nuôi quy mô lớn, bảo đảm an toàn sinh học.